Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Tại các tỉnh phía Nam ra xét xử sơ thẩm. Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành luận tội đối với 74 bị cáo để xác định hành vi và mức độ sai phạm của từng bị cáo trong vụ án.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định các bị cáo Đào Ngọc Viễn.
Phan Thanh Hữu Viễn và Phùng Danh Toại, nguyên trưởng phòng xăng dầu thuộc Cục Hậu cần Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Gặp nhau bàn bạc việc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Từ đầu tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Viễn và đồng phạm đã vận chuyển vào Việt Nam.
Gần 200 triệu lít xăng trị giá là gần 2,6 nghìn tỷ đồng, Viễn thu lợi bất chính gần 47 tỷ đồng.
Hữu thu lợi hơn 156 tỷ đồng. Ngoài ra, bị cáo Viễn còn cùng Nguyễn Minh Đức.
Chủ công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vượng Đạt thành phố Hải Phòng góp vốn tổng cộng là hơn 49 tỷ đồng.
Mua tàu vận chuyển và buôn lậu xăng tại tỉnh Khánh Hòa, Đức được hưởng lợi hơn 1,5 tỷ đồng.
Xăng sau khi về Việt Nam, Hữu sẽ đưa về bán cho Tứ và Trần Thị Thanh Vân.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vân Trúc của tỉnh Bình Dương.
Tứ mua hơn 160 triệu lít xăng, thu lợi bất chính gần 48 tỷ đồng.
Còn Vân mua hơn 35 triệu lít xăng, thu lợi gần 18 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi thỏa thuận góp vốn.
Phương thức vận chuyển giao nhận xăng, hình thức thanh toán, tiền lợi nhuận như cáo trạng đã truy tố.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến tháng 12.
Lực lượng chức năng cùng với đội cảnh sát giao thông An Lạc công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành xử lý.
Khắc phục sự cố xe tải tông sập thanh giới hạn chiều cao nặng hàng trăm kg.
Ở khu vực cầu Nước Lên, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm.
Vào khoảng 4 giờ ngày hôm qua, nam tài xế khoảng 50 tuổi điều khiển xe tải loại 8 tấn.
Mang biển số tỉnh Bình Thuận chạy trên đường Võ Văn Kiệt hướng từ quận 1 về huyện Bình Chánh.
Đến khu vực cầu nước lên, tài xế cho xe di chuyển xuống khu vực dạ cầu để quay đầu.
Thì tông sập thanh giới hạn chiều cao, khung sắt nặng hàng trăm kg.
Ngã đè biến dạng cabin xe tải, tài xế may mắn thoát nạn.
Ghi nhận tại hiện trường, thanh giới hạn chiều cao bị tông sập có biển báo.
Mức giới hạn chiều cao là 3 mét, chiều ngang dài khoảng 4 mét.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt xử lý hiện trường.
Cảnh sát giao thông đo nồng độ cồn tại chỗ đối với tài xế xe tải.
Đồng thời phong tỏa tuyến đường dưới dạ cầu để phục vụ công tác khắc phục sự cố đảm bảo an toàn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục IDP Việt Nam và IELTS Australia.
Với quyết định này thì IDP được phép tổ chức kỳ thi này trở lại sau đúng một tuần phát thông báo tạm hoãn.
Quyết định phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS giữa công ty trách nhiệm hữu hạn.
Giáo dục IDP Việt Nam và IELTS Australia có hiệu lực từ ngày 17 tháng.
Idp là một trong hai đơn vị sở hữu bài thi IELTS tại Việt Nam, tổ chức thi IELTS tại Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và 41 tỉnh khác.
Trong đó thí sinh tại ba thành phố lớn gồm Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng có thể lựa chọn lịch thi trên máy tính hàng ngày.
Và lịch thi trên giấy 4 ngày mỗi tháng.
Trước đó, ngày 11 tháng 11, Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh Aptis.
Giữa các bên liên quan.
Hiện đơn vị còn lại sở hữu bài thi IELTS tại Việt Nam là Hội đồng Anh.
Vẫn trong quá trình được Bộ Giáo dục và Đào tạo thẩm định đề án tổ chức cấp chứng chỉ này.
Dự kiến sẽ có kết quả trong vài ngày tới.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày hôm qua, lực lượng công an đã bắt quả tang Lý Thị Trấn.
Trú tại phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, đang tàng trữ trái phép hơn 75 gram heroin.
Đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về để sử dụng.
Trước đó, Lý Thị Trấn có một tiền án về tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 13 năm tù.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Bảy đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống ở thị trấn Mỹ An.
Huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa bị lực lượng công an bắt quả tang.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 11.
Công an huyện Tháp 10 đã tiến hành kiểm tra, bắt quả tang 17 đối tượng nói trên.
Thu giữ tại hiện trường 13 điện thoại di động, 17 xe mô tô và gần 90 triệu đồng tiền mặt.
Cùng các dụng cụ dùng để đánh bạc.
Hiện công an huyện Tháp 10 đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Dương đã bắt quả tang Nguyễn Minh Trọng.
Quê ở tỉnh Tây Ninh và Đặng Thanh Phát quê ở tỉnh Long An.
Có hành vi vận chuyển 15 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Tại trạm thu phí cầu Phú Cường thuộc địa bàn phường Chánh Mỹ.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, lực lượng công an phát hiện xe ô tô 51G.
Do đối tượng Trọng điều khiển có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 15 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Z và Hero, trị giá tài sản tạm giữ ước tính khoảng 1,2 tỷ đồng.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai.
Vừa tiếp nhận 86 công dân quốc tịch Việt Nam do lực lượng biên phòng Trung Quốc trao trả.
Những người này đã tự ý vượt biên trái phép sang Trung Quốc để làm thuê từ nhiều năm trước.
Do không có giấy tờ hợp lệ, cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc.
Nên bị bắt giữ và trao trả về Việt Nam.
Sau khi kiểm tra dịch tễ nhanh và không phát hiện trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Lực lượng bộ đội biên phòng đã tổ chức xác minh lấy lời khai của các công dân này.
Sau đó phối hợp với công an tỉnh Lào Cai bàn giao các công dân này tới địa điểm tập trung.
Tại xã Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai để xác minh nhân thân và trả về địa phương theo quy định.
Sau 3 ngày xét xử vào ngày 16 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt 16 bị cáo.
Trong vụ sai phạm quy định nhà nước về đền bù giải phóng mặt bằng xảy ra tại dự án.
Nhà máy lọc dầu Vũng Rô, xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa, nay là thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Với các tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2014.
Các bị cáo trên đã có hành vi thực hiện không đúng quy định của nhà nước.
Trong việc đền bù hỗ trợ dự án giải phóng mặt bằng gây thiệt hại nhà nước số tiền hơn 9,2 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tài.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa 7 năm tù.
Các bị cáo còn lại mức án từ 5 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù cho hưởng án treo.
Những bị cáo này đã phạm hai tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Công an tỉnh Long An cho biết đang truy bắt nhóm đối tượng cầm hung khí đánh tài xế bị thương xảy ra trên địa bàn.
thông tin ban đầu trước đó vào khoảng mười bảy h ba mươi năm phút ngày mười sáu tháng mười một
Một tài xế trú tại thành phố Tân An, tỉnh Long An điều khiển xe du lịch.
Trong lúc đang dừng chờ đèn tín hiệu giao thông cầu Voi thuộc địa phận ấp 5.
Xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Thì xuất hiện một nhóm người chạy xe máy tới, cầm mã tấu, dao tự chế.
Bao vây xe và đập cửa đánh chém tài xế này rồi nhanh chóng rời đi.
Vụ việc khiến cho xe ô tô bị hư hỏng, tài xế bị thương nặng và được người thân đưa đi cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra và truy bắt nhóm đối tượng trên.
Công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh đã tạm giữ hình sự Thái Văn Thắng.
Sinh năm 1993, trú tại phường 4 để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và hung khí nguy hiểm.
Qua công tác quản lý địa bàn, cơ quan công an phát hiện Thắng có biểu hiện nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Trà Vinh kiểm tra nơi ở của Thắng, phát hiện ba viên nén bịch ni lông.
Đĩa hình tròn chứa chất tinh thể rắn nghi là chất ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an còn phát hiện tạm giữ dụng cụ tự chế bắn đạn trì có tính năng giống súng.
Bên trong có hai vật nghi là đạn, vật nghi là đạn quân dụng, vật nghi là vỏ đạn, cây dao và búa tự chế.
Thắng thừa nhận chất tinh thể rắn màu trắng và viên nén là ma túy.
Riêng đối với các dụng cụ tự chế bắn đạn trì và các vật nghi là đạn, cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với Công an huyện Hưng Nguyên.
Vừa phá thành công chuyên án vận chuyển pháo lậu do đối tượng Lê Văn Phương.
Sinh năm 1990, trú tại xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên cầm đầu.
Tăng vật thu giữ gồm 92 cối pháo hoa nổ tương đương khoảng 160 kg, một xe máy và hai điện thoại di động.
Các đối tượng chủ yếu lợi dụng đêm khuya sử dụng mạng xã hội để giao dịch mua bán.
Thường xuyên thay đổi thời gian địa điểm giao hàng nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị này vừa đấu tranh bắt 5 vụ vận chuyển đường cát trắng nhập lậu.
Thu giữ tổng cộng 10 tấn đường cát trắng.
Trước đó, lực lượng công an đã đấu tranh bắt 5 vụ vận chuyển hàng hóa nhập lậu trên tuyến quốc lộ 9.
Thu giữ tổng cộng 10 tấn đường kính.
Toàn bộ số đường kính trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Được biết tổng số đường cát trắng nói trên có trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Hướng Hóa lập biên bản vi phạm hành chính.
Và tạm giữ toàn bộ tăng vật trên để tiếp tục xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã bản giao 11 đối tượng dương tính với chất ma túy cho công an huyện Bình Chánh.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng với các đơn vị.
Nghiệp vụ công an tp Hcm, công an huyện Bình Chánh ập vào kiểm tra hành chính.
Cơ sở kinh doanh Boss Restaurant và KTV thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn karaoke.
Nghệ thuật Đại Phú Hào có địa chỉ tại số 272931 đường 9A, ấp 4B, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận cơ sở có 15 phòng đang hoạt động.
Với 81 khách, trong đó có 32 người nước ngoài, 89 nhân viên nữ và 62 nhân viên nam.
Kiểm tra nhanh có 11 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 3 khách người nước ngoài, một khách người Việt Nam, 4 nhân viên nam và 3 nhân viên nữ.
Ngoài ra, lực lượng chức năng thu giữ một bình khí N2O khí cười tại phòng hát karaoke trên tầng 4.
Và 18 bình khí cười trong ô tô của cơ sở karaoke đỗ tại tầng hầm của tòa nhà.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính với các lỗi kinh doanh dịch vụ karaoke.
Ngoài thời gian từ 8 giờ đến 24 giờ, bố trí sắp xếp vật tư hàng hóa, phương tiện và vật dụng khác.
Cản trở lối thoát nạn.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày này thì các khu du lịch trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Luôn nhộn nhịp du khách. Để đảm bảo an toàn và thuận tiện cho các phương tiện tham gia giao thông.
Công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai đã triển khai các phương án cụ thể trong việc phân luồng giao thông.
Và đảm bảo an ninh trật tự cho du khách khi đến với Sapa.
Có mặt tại thị xã Sapa trong những ngày này, chúng tôi mới nhận thấy lượng khách đến tham quan.
Khá đông đúc và nhộn nhịp.
Do đó, công an thị xã Sapa đã xây dựng phương án cụ thể đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tại các khu điểm du lịch theo từng cấp độ, đặc biệt tại các khu vực trọng điểm như khuôn viên nhà thờ đá.
Các chợ truyền thống, quầy bán vé, lối ra vào các điểm du lịch.
Đối với địa bàn thị xã Sapa là địa bàn du lịch, thường xuyên có những lượng phương tiện đột biến vào cuối tuần.
Bên cạnh đó thì cái hạ tầng cơ sở giao thông chưa được đảm bảo, không có nhiều chỗ đỗ xe.
Lực lượng chức năng đối với lại đội cảnh sát giao thông liên tục có những các kế hoạch cũng như là những phương án.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, bao gồm những đứng chốt hoặc là tuần tra lưu động để nhắc nhở đảm bảo trật tự.
Trong những dịp cao điểm hoặc là những dịp cuối tuần để giảm tải những lượng phương tiện, tránh gây ùn tắc.
Bên cạnh đấy, dưới sự lãnh chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị cũng như là chỉ huy đội cảnh sát giao thông.
Thì anh em cũng liên tục tổ chức những buổi tuần tra.
Cũng như là đứng phân luồng để giảm tải lượng phương tiện nhằm tránh ùn tắc.
Vào giờ cao điểm, cùng với các lực lượng chức năng khác, Công an thị xã Sapa đã tích cực tham gia tuyên truyền.
Bằng loa cầm tay, loa phát thanh trên các xe lưu động để du khách thực hiện đúng quy định tại điểm du lịch.
Đồng thời nhắc nhở du khách cảnh giác với hành vi cò mồi, trèo kéo, trộm cắp móc túi.
Vấn đề an ninh trật tự của Sapa thì trên này.
Có những trẻ em đi chèo kéo khách.
Anh em cũng thường xuyên đi nhắc nhở và phát loa thông báo tránh du khách bị chèo kéo.
Đối với các phương tiện dừng đỗ sai quy định lòng đường vỉa hè.
Thì anh em thường xuyên nhắc nhở, đi phát loa nhắc nhở.
Và nhắc nhở một số chỗ, còn những cái chỗ ngã ba, ngã tư.
Thì anh em triển khai chương trình dán giấy.
Thông báo phạt nguội.
Bên cạnh đó, công an thị xã Sapa cũng thường xuyên phối hợp với chính quyền địa phương.
Tuần tra lưu động dọc các tuyến đường dẫn vào các khu du lịch.
Nhằm tập trung kiểm soát không để đối tượng lưu manh hoạt động.
Xử lý nghiêm các lỗi vi phạm giao thông.
Và điều tiết hướng dẫn giao thông không để xảy ra ủn tắc.
Trong những dịp cuối năm thì có thể là lượng phương tiện và lượng khách du lịch đến đông.
Thì dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị cũng như là chỉ huy đội.
Chúng tôi đều có những phương án giải quyết trong cái vấn đề tránh ùn tắc đấy.
Nhờ chủ động lên phương án cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các ban ngành đoàn thể.
Tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thị xã Sapa cơ bản được đảm bảo.
Góp phần đem đến cho khách du lịch một kỳ nghỉ vui vẻ, an toàn và ấn tượng.
Đặc biệt, hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân thêm đẹp trong lòng mỗi người dân.
Và du khách khi đến với.